Theo kế hoạch tăng tải phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Đinh Dậu 2013.
Cục Hàng không Việt Nam vừa phê duyệt kế hoạch tăng chuyến phục vụ cao điểm dịp Tết từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2.
Trong thời gian cao điểm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Đinh Dậu.
Sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất dự kiến sẽ tiếp nhận thêm 1.065 chuyến đi đến.
Tăng 7,7% so với lịch bay thường lệ, tương đương với mức tăng trung bình 38 chuyến một ngày.
Trong đó, tăng chuyến bay đến Tân Sơn Nhất nhiều nhất vẫn là Vietjet với 560 chuyến.
Vietnam Airlines tăng 340 chuyến và Jetstar Pacific tăng 165 chuyến.
Trong ngày cao điểm, sân bay Tân Sơn Nhất sẽ tiếp nhận 807 chuyến một ngày, tăng hơn 11%.
Theo kế hoạch Cục Hàng không Việt Nam phê duyệt, tổng chuyến bay tăng trong toàn mạng nội địa.
Là 1.270, tăng 8,5% so với lịch bay thường lệ.
Bộ Giao thông Vận tải cũng vừa yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam làm việc với các đơn vị liên quan.
Thống nhất tiêu chí xác định khung giờ cao điểm, trung điểm, thấp điểm và xây dựng khung giá dịch vụ bay.
Để các hãng hàng không lựa chọn.
Trên cơ sở đó sẽ cấp giấy phép giờ cất, hạ cánh vào các khung giờ hợp lý.
Minh bạch, công bằng giữa các hãng hàng không, giảm tải áp lực giao thông cho thành phố Hồ Chí Minh vào giờ cao điểm.
Cũng như tạo sự chủ động hơn cho đơn vị trong phối hợp thực hiện nhiệm vụ.